Tối qua ngày 8 tháng 9, lực lượng cứu hộ tỉnh Đồng Nai đã cứu thành công 4 người dân đi trên một xe ô tô.
Bị nước cuốn trôi xuống suối Săn Máu, đoạn qua cầu Kim Bích thuộc khu phố số 5, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô mang biển kiểm soát 51G 09488 do lái xe Hà Ngọc Hiệp sinh năm 1982 điều khiển.
Chở theo ba người cùng ngụ tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 9, khi đến cầu Kim Bích bắc qua suối Săn Máu thì xe ô tô bất ngờ bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Rất may, lực lượng cứu hộ đang túc trực khu vực này phát hiện và nhanh chóng bơi ra giữa dòng, giải cứu người dân đưa lên bờ an toàn.